Thương, hai chiếc xe bị hư hỏng gần như hoàn toàn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đồng Phú đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.